Theo Cục Thuế Tp Hcm, 11 tháng qua đã giải quyết 2.275 hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Với tổng số tiền hoàn hơn 12.580 tỷ đồng.
Trong đó có 1.483 hồ sơ hoàn thuế được thực hiện bằng phương thức điện tử.
Với số tiền hoàn là 8.410 tỷ đồng.
Tính đến cuối tháng 11, toàn thành phố Hồ Chí Minh có 305.300 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong đó số doanh nghiệp thực hiện kê khai thuế qua mạng Internet đạt 99.
Số doanh nghiệp đăng ký tài khoản thực hiện nộp thuế điện tử đạt 93.
Số tài khoản doanh nghiệp đăng ký thành công tại ngân hàng thương mại đạt 88.
Số chứng từ nộp thuế điện tử đạt 83,89% trên tổng số chứng từ truyền về kho bạc.
Và số tiền thuế nộp theo phương thức điện tử chiếm gần 79% tổng số tiền nộp vào ngân sách nhà nước.